Tốc độ tăng trưởng của thương mại điện tử xuyên biên giới đang có chiều hướng tăng mạnh hơn so với ở trong nước.
Tuy nhiên, do một số loại hình kinh doanh thương mại điện tử chưa có trong danh sách các loại hình được phép kinh doanh.
Nên việc cấp giấy phép kinh doanh cho các doanh nghiệp còn gặp vướng mắc.
Hiện tại thì cơ quan thuế đang xem xét hình thức thu thuế phù hợp với loại hình kinh doanh này.
Doanh nghiệp cung cấp dịch vụ trong nước hiện nay phải nộp ba loại thuế, gồm thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp và thuế nhà thầu.
Nếu sử dụng sản phẩm do công ty nước ngoài cung cấp, những quy định về các loại thuế này đang gây nhiều vướng mắc cho doanh nghiệp.